Sau điều chỉnh của Liên Bộ Tài chính Công Thương thì từ 15 giờ ngày hôm nay, tức là ngày 1 tháng 3, mỗi lít xăng E5 RON sẽ có giá là 26.070 đồng, tăng 540 đồng.
Ron 95 là 26.830 đồng, tăng 550 đồng.
Giá các mặt hàng xăng dầu thì đều tăng.
Dầu hỏa là 19.970 đồng một lít, tăng 470 đồng.
Dầu diesel là 21.310 đồng một lít, tăng 510 đồng.
Dầu ma rút là 18.460 đồng một kg, tăng 530 đồng.
Đây là lần tăng thứ 6 liên tiếp của giá xăng trong nước từ giữa tháng 12 đến nay.
Như vậy giá xăng đã tiến sát ngưỡng 27.000 đồng một lít.